Mưa lớn xảy ra trên địa bàn tỉnh Điện Biên trong 2 ngày qua đã khiến cho quốc lộ 12 nối hai tỉnh Điện Biên Lai Châu xuất hiện hàng chục điểm sạt lở, gây ách tắc giao thông và khó khăn cho các phương tiện lưu thông trên tuyến.
Điểm sạt lở tại km 120+260 quốc lộ 12, đoạn thuộc địa phận xã Huổi Lèng, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên. Khối lượng lớn bùn đất từ vách đá Ta Luy Dương đã tràn xuống đường.
Trong khi chờ đợi máy xúc ủi đến điểm sạt lở, các công nhân của công ty cổ phần quản lý đường bộ 2 vẫn đang tích cực hót bùn đất sụt sạt để đảm bảo giao thông cho các phương tiện lưu thông trên tuyến.
điểm sạt lở tại km một trăm hai mươi hai trăm sáu mươi quốc lộ mười hai đoạn thuộc địa phận xã hủy lèng huyện mương tra tỉnh điện biên khối lượng lớn bùn đất từ vách đá ta luy dương đã tràn xuống đường
Trận mưa lớn kéo dài trong ngày 4 tháng 8 tại km 74 tuyến quốc lộ 4H thuộc địa phận xã Trà Cang, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên đã xảy ra sạt lở núi khiến khoảng 3.500 mét khối đất đá, cây rừng phía vách Ta Luy Dương đổ ập xuống mặt đường tuyến quốc lộ trọng yếu này, gây ra tình trạng giao thông đi tuyến huyện cực Tây Mường Nhé, Điện Biên và ngược lại bị tê liệt hoàn toàn trong suốt gần 30 giờ qua.